Công an thành phố Hải Phòng vừa bắt giữ đối tượng truy nã người nước ngoài khi đang lẩn trốn tại Việt Nam.
Đối tượng này bị Interpol phát lệnh truy nã quốc tế về tội danh đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Qua công tác quản lý cư trú người nước ngoài, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Hải Phòng phát hiện và xác định Sun Lei, 43 tuổi, quốc tịch Trung Quốc.
Là đối tượng có lệnh truy nã quốc tế của tổ chức Interpol và lệnh tạm giam của công an thành phố Tây An, Trung Quốc với tội danh đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Sau khi xác định đây là đối tượng truy nã nguy hiểm đang lẩn trốn trên địa bàn thành phố, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh đã xây dựng kế hoạch và triển khai phương án tổ chức truy bắt thành công đối tượng Xuân Lây, đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Quá trình làm việc, đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật tại Trung Quốc.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính về xuất nhập cảnh đối với Xuân Lây, tổ chức bàn giao đối tượng cho Cục Cảnh sát Hình sự để xử lý theo quy định của pháp luật.